Ngày 8 tháng 9, Hội nghị Bộ trưởng các nước tham gia đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP lần thứ 7.
Giữa 10 nước thành viên ASEAN và 6 nước đối tác là Ấn Độ, Hàn Quốc, Nhật Bản, New Zealand, Australia và Trung Quốc.
Đã diễn ra tại Bangkok, Thái Lan.
Trải qua 27 phiên đàm phán chính thức, đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực đã kết thúc được các chương trình.
Gồm hợp tác kinh tế, doanh nghiệp vừa và nhỏ, thủ tục hải quan và thuận lợi hóa thương mại, mua sắm của chính phủ.
Các biện pháp vệ sinh kiểm dịch, tiêu chuẩn, quy chuẩn và thủ tục đánh giá sự phù hợp.
Nhiều nội dung khác cũng đã thống nhất được về cơ bản.
Cho đến nay, các nước đã thu hẹp được đáng kể quan điểm trong các lĩnh vực thương mại hàng hóa, thương mại dịch vụ, đầu tư, sở hữu trí tuệ.
Tại hội nghị Bộ trưởng lần này, các bộ trưởng đã thảo luận nhiều giải pháp cụ thể để làm định hướng cho giai đoạn đàm phán tới đây.
Việt Nam đã tích cực tham gia thảo luận, tìm kiếm giải pháp xử lý những vướng mắc về chính sách.
Nhằm hướng tới khả năng đạt đồng thuận trong nhiều lĩnh vực, đặc biệt để chuẩn bị cho năm Việt Nam đảm nhận tư cách Chủ tịch ASEAN.
Việt Nam đăng cai tổ chức phiên đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực lần thứ 28 tại Đà Nẵng từ ngày 19 đến ngày 27 tháng 9.
Đây được coi là phiên đàm phán cuối cùng trước khi diễn ra hội nghị cấp cao ASEAN vào cuối năm nay.